Thời gian gần đây có nhiều vụ việc gây xôn xao dư luận liên quan tới vấn đề nhãn mác và xuất xứ hàng hóa của các thương hiệu Việt Nam.
Để giải quyết những vấn đề này, chiều nay, Tổng cục Hải quan đã họp báo chuyên đề về công tác đấu tranh chống gian lận xuất xứ hàng hóa.
Qua công tác kiểm tra giám sát quản lý khi làm thủ tục hải quan đối với hàng hóa xuất nhập khẩu và kiểm tra sau thông quan.
Thanh tra của cơ quan hải quan đã phát hiện các phương thức thủ đoạn gian lận, giả mạo xuất xứ, ghi nhãn hàng hóa.
Cụ thể, hàng hóa được sản xuất tại nước ngoài khi nhập khẩu về Việt Nam đã ghi dòng chữ Made in Việt Nam.
Sản xuất tại Việt Nam, xuất xứ tại Việt Nam hoặc trên sản phẩm, bao bì sản phẩm, phiếu bảo hành thể hiện bằng tiếng Việt.
Các thông tin về nhãn hiệu, địa chỉ trụ sở doanh nghiệp, trang web, trung tâm bảo hành tại Việt Nam để tiêu thụ nội địa hoặc xuất khẩu.
Tổng cục Hải quan đã chủ động triển khai thực hiện đề án tăng cường quản lý nhà nước về chống lẩn tránh biện pháp phòng vệ thương mại.
Và gian lận xuất xứ, xây dựng ban hành và chỉ đạo thực hiện quy trình kiểm tra, giám sát, kiểm soát hàng hóa có nguy cơ gian lận, giả mạo xuất xứ.
Ghi nhãn hàng hóa chuyển tải bất hợp pháp, trong đó có quy định cụ thể về trách nhiệm, sự phối hợp của các đơn vị nghiệp vụ.
Trực thuộc Tổng cục trong việc thu thập, phân tích thông tin, xác định mặt hàng, doanh nghiệp có rủi ro cao, nghi vấn gian lận, giả mạo xuất xứ.
Truyền tải bất hợp pháp để áp dụng các biện pháp kiểm soát phù hợp, tiếp tục đẩy mạnh thu thập thông tin, kiểm tra đối với các lô hàng có dấu hiệu nghi vấn giả mạo.
Đối với một số mặt hàng trọng điểm có kim ngạch xuất nhập khẩu lớn, đẩy mạnh công tác tuyên truyền tới người dân, doanh nghiệp về hành vi thủ đoạn tác hại.
Hậu quả của gian lận thương mại đối với sản xuất trong nước cũng như hoạt động xuất khẩu.